Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến đồng ý với Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chưa điều chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Thủ tướng giao Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Và các cơ quan liên quan tiếp tục phối hợp chặt chẽ để xử lý các vướng mắc trong hoạt động của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Yêu cầu Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp khẩn trương trình đề án cơ cấu lại Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tổng hợp đầy đủ các khó khăn vướng mắc phát sinh trong thời gian tới của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và đề xuất giải pháp phù hợp.